Từ đầu năm 2019 đến nay, ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi đã mở 100 lớp đào tạo nghề thuyền trưởng, máy trưởng và thuyền viên cho hơn 3.400 ngư dân ở 28 xã vùng ven biển.
Qua các lớp học nghề và thực hành nghề, ngư dân được trang bị kiến thức về quản lý, kỹ thuật, bảo dưỡng, sửa chữa các loại máy móc thiết bị trên tàu cá.
Kỹ năng bảo quản sản phẩm sau thu hoạch, kiến thức pháp luật, từ đó giúp ngư dân vươn khơi bám biển một cách chủ động, tự tin, vừa làm kinh tế, vừa tham gia bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Cũng nhờ đó mà thu nhập của ngư dân được nâng cao, mức bình quân từ 7 đến 10 triệu đồng một người một tháng.
Trong thời gian tới, tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục liên kết với các trường nghề chuyên nghiệp, tiếp tục đào tạo nghề, nâng cao cho ngư dân, đáp ứng được các kỹ thuật tàu thuyền mới hiện nay.